Trong ngày thứ hai của kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2020, toàn quốc xảy ra 20 vụ tai nạn giao thông, làm 12 người tử vong, 13 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 20 vụ làm 12 người tử vong, bị thương 13 người. So với ngày 2 tháng 1 năm 2021, giảm một vụ, giảm một người tử vong, số người bị thương không tăng, không giảm.
Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn. Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ, công an 63 địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 5.936 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 6 tỷ đồng, tạm giữ 31 xe ô tô, 753 xe mô tô, tước 368 giấy phép lái xe các loại, trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 281 trường hợp, ma túy 3 trường hợp.